Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân
Trung Hoa Tập Cận Bình, chiều nay, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác Vành đai và Con đường.
Đúng 17 giờ chiều cùng ngày, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân Bắc Kinh.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chủ trì lễ đón.
Sau khi Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang đứng lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều của hai nước. Cùng lúc đó, 21 loạt đại bác được bắn tại quảng trường Thiên An Môn.
Sau khi duyệt đội danh dự, Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình và Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã giới thiệu thành phần tham dự lễ đón của cả hai bên.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Đại lễ đường Nhân dân.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chứng kiến lễ ký kết 5 văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Thưa quý vị và các bạn, trưa nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Pochentong, Phnom Penh, Campuchia.
Bắt đầu chuyến tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2017. Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay có đại diện Chính phủ Hoàng gia Campuchia, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Thạch Dư và cán.